Do ảnh hưởng của cơn bão số 3, tỉnh Thanh Hóa đã bị thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Theo thống kê, đến nay toàn tỉnh vẫn còn hơn 120 điểm sạt lở ta luy dương, ta luy âm trên hầu khắp các tuyến giao thông trọng điểm do mưa lũ.
Theo thống kê mới nhất của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, về tình hình thiệt hại do cơn bão số 3.
Trong đó Thanh Hóa là địa phương chịu thiệt hại nặng nề nhất về người.
Hơn 1.000 hộ dân phải di rời khẩn cấp đến nơi an toàn.
Hàng trăm hecta lúa, hoa màu bị ngập úng, hơn 2.800 hộ gia đình vẫn chưa có điện.
Tỉnh Thanh Hóa đang tập trung nhân lực máy móc để thông tuyến tạm thời, bảo đảm đi lại và phục vụ cứu hộ cứu nạn.